Ngày 11 tháng 10 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 1936 QĐ-TTg về việc phê duyệt quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Đông Nam Quảng Trị đến năm 2035, tầm nhìn đến năm 2000.
Theo đó, phạm vi quy hoạch có diện tích 23.793 ha, bao gồm toàn bộ địa giới hành chính của 17 xã thị trấn thuộc các huyện Hải Lăng, Triệu Phong và Gio Linh.
Khu kinh tế Đông Nam được phân thành 4 khu vực phát triển, xác định quy mô dân số, các đô thị và khu dân cư, hệ thống cây xanh công viên, không gian xanh, thiết kế đô thị, quy hoạch hệ thống hạ tầng xã hội và hạ tầng kinh tế, quy hoạch hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Định hướng tầm nhìn giai đoạn đến năm 2050, khu kinh tế Đông Nam sẽ trở thành một khu vực phát triển kinh tế năng động, hiện đại và hiệu quả bền vững, có tầm cỡ trong khu vực Trung Bộ, quốc gia và khu vực ASEAN, là một cửa ngõ giao lưu quốc tế về phía Biển Đông của Việt Nam.